Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Takebe và đoàn đại biểu Nhật Bản đang tham dự lễ hội Nhật Việt tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng được gặp lại cố vấn đặc biệt Tsutomu Takebe, những người bạn thân thiết tại Hà Nội trong những ngày đầu năm mới 2018.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng thành công của lễ hội Nhật Việt lần thứ 5 vừa tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 1.
Bày tỏ xúc động được gặp lại Chủ tịch Quốc hội, cố vấn đặc biệt Tsutomu Takebe đã nồng nhiệt chúc mừng đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam đã giành ngôi Á quân U23 châu Á.
Ông nhấn mạnh, đội tuyển U23 Việt Nam đã thi đấu hết mình trong thời tiết vô cùng khắc nghiệt.
Với ông và nhiều người dân Nhật Bản, đội tuyển U23 Việt Nam chính là những nhà vô địch.
Chủ tịch Quốc hội chân thành cảm ơn lời chúc mừng và những tình cảm mà cố vấn đặc biệt Tsutomu Takebe đã dành cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Khẳng định với nhân dân Việt Nam, đội tuyển U23 Việt Nam thực sự là những chiến binh anh dũng.
Chiến thắng của đội tuyển đã truyền cảm hứng khiến cho hơn 90 triệu người dân Việt Nam đều thấy say sưa, nỗ lực vươn lên để đạt tới ước mơ và chiến thắng.
Cũng tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản đã và đang phát triển rất tốt đẹp.
Trong đó ghi nhận vai trò, sự đóng góp, tình cảm, tâm huyết của cố vấn đặc biệt Takebe là người khởi xướng tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa.
Góp phần tăng cường sự hiểu biết giữa nhân dân hai nước, thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Nhật Bản và Việt Nam.